Các địa phương xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh, vùng sâu vùng xa, vùng căn cứ cách mạng, gia đình chính sách, hộ nghèo hay các hoạt động như tổ chức tháng tri ân khách hàng, sửa chữa điện ở các hộ gia đình, chương trình trao niềm tin yêu, gửi yêu thương, thắp sáng đường quê cũng đã được Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh triển khai.
Đây là những hành động thay cho lời cảm ơn tới tất cả các khách hàng, các cơ quan, các tổ chức xã hội đã đồng hành cùng với ngành điện trong suốt thời gian qua.
Đẩy nhanh các cái công trình điện cũng như là thực hiện các cái chính sách an sinh xã hội.
Và đầu tư cho các công trình điện cũng như là đầu tư phục vụ cho các khách hàng với cái mục đích là nâng cao cái dịch vụ khách hàng và thực hiện các cái hoạt động an sinh xã hội để đóng góp cùng với lại ngành điện, cùng với lại thành phố để chăm lo cho những cái đối tượng mà chính sách.
Với sức trẻ và phong trào thi đua sôi nổi.
Thời gian qua, đoàn viên thanh niên của toàn công ty điện lực Thành phố Hồ Chí Minh đã nỗ lực thực hiện chủ đề của năm 2019, đổi mới, nâng cao chất lượng của tổ chức đoàn EVN HCMC, lấy chuyên môn làm tình nguyện, lấy chuyên môn để phục vụ cộng đồng một cách hiệu quả.
Cùng với đó, hướng đến ngày truyền thống cũng như 65 năm ngành điện 21 tháng 12 năm 1954, 21 tháng 12 năm 2019, Đoàn Thanh niên Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh đã tích cực ra quân.
Tham gia các chương trình tuyên truyền, sửa chữa, hướng về cội nguồn.
Nhằm triển khai các hoạt động nhân tháng tri ân khách hàng năm 2019 thì Đoàn Thanh niên Tổng công ty triển khai thực hiện một số cái nội dung công trình cụ thể như sau.
Dự kiến vào ngày 14 tây tháng 12 năm 2019 sẽ triển khai cái lễ ra quân thực hiện cái tháng tri ân khách hàng và tại nhà thiếu nhi thành phố Hồ Chí Minh.
Tại điểm này thì đoàn tổng ty sẽ triển khai thực hiện lắp hệ thống điện.
Năng lượng mặt trời cho nhà thiếu nhi thành phố và sau đó thì các hoạt động đồng loạt diễn ra.
Phát huy tính năng động, xung kích sáng tạo của lực lượng đoàn viên thanh niên, tổng công ty góp phần cùng với chính quyền các cấp xây dựng nông thôn mới.
Đô thị văn minh, thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ chính trị, nhiệm vụ sản xuất kinh doanh trong năm 2019 và năm hai.
Huyện Nhà Bè hiện nay thì còn nhiều tuyến hẻm chưa được thắp sáng theo đúng chuẩn.
Thì đoàn Tổng công ty Điện lực cũng đã có xác lập để hỗ trợ cho Nhà Bè trong thời gian qua, và sau những hoạt động mà hỗ trợ của Tổng công ty Điện lực thì phải nói là bà con rất phấn khởi và rất là cảm ơn.
Bên cạnh đó thì cũng quan tâm hỗ trợ chăm lo cho các hộ gia đình khó khăn trên địa bàn bằng các cái suất học bổng, các cái phần quà cho các gia đình chính sách, gia đình có công với cách mạng cũng như là các gia đình khó khăn trên địa bàn huyện.
Thông qua các công trình, phần việc được triển khai trong suốt năm 2019 cũng như trong tháng tri ân khách hàng của ngành điện đã góp phần nâng cao nhận thức của cộng đồng xã hội về việc sử dụng điện an toàn, tiết kiệm, hiệu quả, góp phần ngăn ngừa tai nạn điện, nguy cơ cháy nổ do sử dụng điện gây ra.
Gia đình em thì nói chung là khó khăn lắm mà cũng vất vả mà có mình ảnh đi làm mà có em thì bệnh đau ở nhà, có con bé học lớp 8 nữa mà không ai mà chăm sóc về điện nhiều. Nói chung.
Là có chăm sóc thì cũng khó khăn quá, cũng không có đến nổi. Mà bây giờ được bên mùa tình nguyện á, là hỗ trợ sửa điện á, thì em rất là vui, em cảm thấy an tâm hơn. Em cảm ơn.
Còn tại các gia đình chính sách, hộ nghèo, hộ cận nghèo có hệ thống điện trong nhà cũ kỹ, chắp vá và lắp đặt không đúng quy cách, có nhu cầu được hỗ trợ sửa chữa, thay thế đường dây và các thiết bị điện.
Và các khu trung cư có hệ thống lưới điện mất an toàn, mỹ quan, nằm trong các khu vực nguy hiểm, có nguy cơ chạm chập điện gây cháy nổ cao.
Đều được thi công sửa chữa, lắp đặt hệ thống điện miễn phí. Tổ 17 thì bây giờ Tổng công ty Điện lực thành phố mà lắp đặt lại là xong xuôi nó mới thì nó rất là sáng sủa cho bà con nhân dân cái hẻm đó thì.
Không những vậy, hàng năm, các chương trình trao tặng quà cho các hộ gia đình chính sách, tặng quà cho mẹ Việt Nam anh hùng, nhà tình bạn, nhà tình thương luôn được thực hiện với số tiền bình quân hơn 1 tỷ đồng.

hệ thống điện mất an toàn mỹ quan nằm trong các khu vực nguy hiểm tặng quà cho mẹ việt nam anh hùng nhà tình bạn nhà tình quân hơn một tỷ đồng
hệ thống điện mất an toàn mỹ quan nằm trong các khu vực nguy hiểm tặng quà cho mẹ việt nam anh hùng nhà tình bạn nhà tình bạn nhà tình quân hơn một tỷ đồng

hệ thống điện mất an toàn mỹ quan nằm trong các khu vực nguy hiểm tặng quà cho mẹ việt nam anh hùng nhà tình bạn nhà tình bạn nhà tình quân hơn một tỷ đồng

hệ thống điện mất an toàn mỹ quan nằm trong các khu vực nguy hiểm tặng quà cho mẹ việt nam anh hùng nhà tình bạn nhà tình quân hơn một tỷ đồng